Và trong 60 phút sắp tới, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị rất nhiều nội dung hấp dẫn khác.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình trong một ít phút nữa.
Vâng, thưa quý vị, hôm nay là ngày 26 tháng 2 dương lịch.
Và nếu mà tính theo lịch âm thì hôm nay chính là ngày rằm tháng Giêng.
Không biết là giờ này thì có lẽ là rất nhiều gia đình cũng đã chuẩn bị xong mâm cỗ cúng rằm rồi không ạ?
Tôi cũng biết rằng là có nhiều gia đình do bận rộn quá mà có lẽ là họ đã chuẩn bị mâm cỗ cúng rằm trong ngày hôm qua rồi.
Dù thời gian có khác nhau như thế nào đi chăng nữa.
Thì có lẽ là trong tâm niệm của mỗi người dân Việt Nam.
Thì ngày rằm tháng Giêng là một ngày lễ rất quan trọng trong năm và trong các dịp lễ Tết ạ.
Vâng, và cũng để tìm hiểu sâu hơn về những nét đẹp, những giá trị của ngày lễ quan trọng này.
Quý vị cũng sẽ cùng gặp gỡ các vị khách mời của chúng tôi ở phần sau của chương trình.
Còn ngay bây giờ, như thường lệ sẽ là những điểm tin về an ninh trật tự nổi bật.
thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hòa bình
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Chiều qua, đơn vị đã tiến hành di lý đối tượng Nguyễn Công Dũng, sinh năm 1979.
Trú tại huyện Trương Mỹ, Hà Nội, về Ủy ban nhân dân phường Thống Nhất, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đọc lệnh bắt bị can để tạm giam phục vụ công tác điều tra.
Dũng bị khởi tố về tội giết người do có hành vi dùng dao nhọn đâm bảy người.
Trong đó có 3 người tử vong, sau đó dùng dao tự sát.
Trước khi thực hiện hành vi gây án, Nguyễn Công Dũng có sử dụng ma túy.
Nghĩ mình bị người khác bắt mất hồn, đối tượng Triệu Văn.
Sỉnh, 38 tuổi, trú tại xã Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã dùng súng tự chế bắn bị thương một người rồi bỏ trốn lên rừng.
Vụ việc xảy ra vào ngày 23 tháng 2 tại xã Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Sau nhiều giờ được vận động thuyết phục, Sỉnh đã ra cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Thanh Hòa chú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố.
Từ năm 2015 cho đến năm 2018, lợi dụng nhiều mối quan hệ quen biết.
Hòa đã dùng các lô đất của người khác trên địa bàn quận Liên Chiểu.
Để bán lại cho các bị hại và chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ 500 triệu đồng.
Một nam thanh niên rời quê Hải Dương sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Trở lại Đà Nẵng làm việc, có triệu chứng ho, sốt.
Đến bệnh viện khám nhưng ngay sau đó đã tự ý rời bệnh viện.
Không lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 theo yêu cầu của bác sĩ.
Hành vi này vừa được Ủy ban nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa triệt phá hai đường dây tội phạm.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Tại khu vực biên giới Việt Nam Lào, lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Siêng Phô My đang có hành vi đưa 9 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Lào.
Với tiền công là 5 bảy triệu đồng một người.
Cùng thời gian này, lực lượng chức năng cũng bắt giữ được 4 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép sang Lào.
Thưa quý vị, Việt Nam là một trong những quốc gia được các tổ chức chuyên gia quốc tế đánh giá là điểm sáng trong phòng chống dịch COVID-19.
Bởi tỷ lệ mắc và tử vong trên tổng số dân tương đối thấp so với các nước khác cùng điều kiện.
Có được điều này là nhờ sự vào cuộc quyết liệt của chính phủ, các cấp ban ngành và nhân dân cả nước.
Và bên cạnh đó thì còn phải kể đến chiến lược phòng chống dịch COVID-19 ngay từ đầu của Việt Nam.
Vừa qua, lô vaccine đầu tiên ngừa COVID-19 đã về tới Việt Nam.
Và đông đảo người dân bày tỏ lạc quan với việc có vaccine, chắc chắn chúng ta sẽ đạt được những kết quả tốt hơn nữa trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ mới đây, thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã nhấn mạnh việc thực hiện chiến lược vaccine cộng với 5K.
Một lần nữa, cộng đồng mạng hết sức ủng hộ chiến lược này, coi đây.
Chiến lược phù hợp trong phòng chống dịch bệnh hiện nay. Thông tin vaccine ngừa COVID-19 về Việt Nam đang khiến cộng đồng mạng bày tỏ sự vui mừng.
Cùng rất nhiều dòng trạng thái và biểu tượng cảm xúc yêu thích trên khắp các diễn đàn mạng xã hội.
Đây được xem là tin vui với tất cả người dân Việt Nam.
Cùng với đó là kết quả đáng vui mừng trong việc kiểm soát tốt dịch bệnh trên cả nước.
Đang tạo niềm tin vững chắc vào chiến thắng dịch bệnh của Việt Nam.

Cảm động khi đón nhận được thông tin này.
Rất nhiều nước chưa có vaccine mà Việt Nam ta đã có thì thực sự quá vui mừng.
Tôi trân trọng cảm ơn sự nỗ lực của chính phủ và các ban ngành trong việc đưa vaccine sớm về Việt Nam.
Thật sự quá bất ngờ trước thông tin này.
Nghị quyết đưa ra và đã được thực hiện khiến người dân cả nước thêm tin tưởng vào công tác chống dịch hiệu quả của nước ta.
Cư dân mạng tin tưởng vào thành công của công tác chống dịch của Việt Nam.
Đồng thời mong rằng.
đồng thời mong rằng
Tiêm vaccine sẽ nhanh chóng được triển khai để tất cả người dân Việt Nam sẽ được bảo vệ trước đại dịch COVID-19.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ vào sáng 24 tháng 2 về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ tinh thần.
Bao phủ vaccine cho người dân Việt Nam, nhưng không thể ngay một lúc tiêm vaccine cho tất cả 100 triệu người.
Nên phải có thứ tự ưu tiên.
Bên cạnh đó, Thủ tướng nhấn mạnh việc thực hiện chiến lược vaccine cộng 5K.
Không vì vaccine mà chúng ta chủ quan.
Đồng thời phải có ngay quy chế giữa các bộ để lưu thông hàng hóa bình thường với vùng có dịch.
Liên quan tới vấn đề tiêm vaccine.
Thủ tướng đã có chỉ đạo.
Tuy có vaccine về đến sân bay.
Nhưng tinh thần của ngành y tế phải là thần tốc.
Với những biện pháp mạnh mẽ, kịp thời, quyết liệt hơn.
Để tiêm cho các đối tượng sẽ được quy định rõ hơn tại một nghị quyết chính phủ.
Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ và Bộ Y tế.
Sớm trình dự thảo nghị quyết về vấn đề tiêm vaccine với những đối tượng được ưu tiên.
Đồng thời Thủ tướng nhấn mạnh.
Chiến lược của chúng ta là vaccine cộng 5K.
Không vì vaccine mà chúng ta chủ quan.
Tôi hoàn toàn nhất trí cách phân nhóm ưu tiên tiêm vaccine do Bộ Y tế đã ban hành.
Có vaccine nhưng không quên thực hiện các biện pháp chống dịch.
Đây là nhận định hoàn toàn chính xác.
Bởi có nhiều biến thể mà chúng ta chưa xác định được.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Chiến lược mà Thủ tướng Chính phủ đưa ra là phù hợp với tình hình hiện nay.
Đồng thời kêu gọi mọi người.
Không được để tâm lý chủ quan lơ là.
Thực hiện biện pháp chống dịch.
Cùng thực hiện nghiêm 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế.
Mà Bộ Y tế đã khuyến cáo.
cầu thăng long sau hai lần sửa chữa vào năm hai nghìn chín và hai nghìn mười ba
nhưng vẫn xuống cấp nghiêm trọng

Trọng. Lần sửa chữa thứ ba vừa qua được kỳ vọng sẽ có tuổi thọ dài nhất.
So với những lần trước đây.
Một phần vì lần này đã áp dụng những công nghệ mới với những vật liệu tiên tiến.
Phần nữa là vì những động thái quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Trong công tác xử lý triệt để nạn xe quá khổ quá tải qua cầu Thăng Long.
Một trong những tác nhân chính dẫn đến tình trạng xuống cấp.
Rất nhanh và nghiêm trọng của bề mặt và kết cấu cầu Thăng Long.
Sau những lần sửa chữa trước đây.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh.
Cầu Thăng Long sau hai lần sửa chữa.
Mặt cầu bị dạn nứt.
Sơn tim đường bị biến dạng do mặt cầu gồ ghề.
Nhựa đường bong chóc.
Bốn trong tám khe co giãn cầu bị hư hỏng.
Được vá chẳng vá đụp để đi tạm.
Khe nứt, sóng trâu, mặt đường lồi lõm.
Những chiếc xe quá khổ quá tải.
Càng làm cho tình trạng xuống cấp trở nên nặng nề hơn.
xe cổ đi lại như vậy là tốc độ rất là chậm
Vậy là tốc độ rất.

Với một cái tốc độ như thế.
Mà bị cái hạn chế như vậy.
Và lại có những cái lực xung kích.
Khi mà đang chạy trơn chẳng hạn.
Thì lại bập bềnh như thế.
Thì nó sẽ làm cho các kết cấu sắt thép.
Vốn là cái biến dạng dẻo.
Nó xảy ra nhiều hơn.
Và nó sẽ tiếp tục mà phá hủy những cái liên kết.
Cũng như là cái dàn không gian.
Và với lần sửa chữa thứ ba vừa rồi.
Một lần nữa mặt cầu Thăng Long.
Lại được trải lại bằng công nghệ mới.
Và được kỳ vọng với độ bền đảm bảo trên 10 năm.
Vượt xa tuổi thọ so với những lần sửa chữa trước đây.
Và để đảm bảo về chất lượng bề mặt cầu.
Kiềm chế tình trạng xuống cấp trầm trọng.
Như những lần trước đây.
Thì công tác kiểm soát tải trọng trên cầu.
Đang được quan tâm đặc biệt trong thời gian gần đây.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu.
Các đơn vị chức năng thành lập ngay.
Tổ kiểm soát tải trọng di động ở đầu cầu Thăng Long.
Kiểm soát chặt chẽ xe lên xuống.
Để bảo vệ kết cấu ngay sau khi sửa chữa và nâng cấp.
Bên cạnh đó.
Vị trí trạm cân trọng tải.
Tại km 1 đường Võ Văn Kiệt.
Cũng được Cục Quản lý Đường bộ số 1.
Thay đổi để kiểm soát tải trọng xe.
Khi di chuyển sang đầu cầu Thăng Long, phía Bắc.
Hướng Nội Bài đi vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Đồng thời tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động.
Trên tuyến đường cầu Thăng Long.
Đường vành đai 3, đường Võ Văn Kiệt.
Cắt cử quân số.
Thường xuyên ứng trực 24/24.
Giờ trên ngày.
Và các cái phương tiện.
Có dấu hiệu.
Mà chở hàng quá tải.
Và cơi nới thành thùng.
Mà khi chạy qua khu vực của cầu.
Thì chúng tôi tiến hành.
Dừng xe để kiểm tra tải trọng các phương tiện.
Về cơ bản.
Thì các cái phương tiện.
Mà chở hàng quá tải đi qua cầu.
Là giảm rất nhiều.
Hiện tượng xe vi phạm.
Thì cái thời gian đầu là cũng có.
Thế và chúng tôi cũng đã.
Xử phạt được.
Qua đó thì cũng đã là một cái.
Và cũng cho thấy rằng là.
Cái việc kiểm soát.
Tải trọng xe qua cầu này.
Nó không phải là cái thời điểm hiện tại.
Mà sau này.
Cũng sẽ duy trì được.
Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thời gian vừa qua.
Lực lượng chức năng đã xử lý.
Trên 50 xe chở quá trọng tải.
Với số tiền lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Các lực lượng chức năng cũng nhận định.
Nếu không có lực lượng chức năng.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Thì số xe vi phạm sẽ lớn hơn nhiều.
Tuy nhiên, nhìn nhận về vấn đề này.
Các chuyên gia giao thông cho rằng.
Hiện đây vẫn chỉ là biện pháp thủ công.
Xử lý bằng trực quan.
Tuy ngăn chặn được lập tức những vi phạm.
Nhưng lại tốn quá nhiều nhân lực.
Và giải pháp xử phạt nguội phương tiện.
Bằng camera và cân tự động.
Vẫn là biện pháp lâu dài.
và cần sớm được triển khai.
Tôi cho rằng là cái giải pháp.
Chúng ta dùng con người để giải quyết.
Các vấn đề trật tự an toàn giao thông.
Là giải pháp cổ điển.
Tiết kiệm tự động thì.
Có thể nói là cái việc theo dõi.
Là có thể 24 trên 24.
Không nhất thiết mà coi như là.
Người kiểm soát phải đứng ở tại chỗ.
Và chúng ta sẽ tiến hành phạt nguội.
Cái giải pháp này.
Nó cũng có những cái ưu điểm là như thế.
Nhưng có nhược điểm là chúng ta.
Không thể nào xử lý được.
Một cách trực tiếp.
Và như vậy thì rất nhiều doanh nghiệp.
Sẽ là chây ì.
Rồi chúng ta có thể nói rằng.
Để mà xử phạt cũng là những vấn đề.
Khó khăn cho công tác.
Quản lý nhà nước.
Đồng quan điểm này.
Về phía các cơ quan chức năng cũng cho rằng.
Việc duy trì lực lượng giám sát tại khu vực này.
Khó có thể đạt được hiệu quả cao và liên tục.
So với việc lắp đặt hệ thống cân tự động tại đây.
Và nhân rộng được cái đề án.
Tải trọng phương tiện.
Đường bộ bằng cái cân tự động này.
Để mà phạt nguội.
Thì chắc chắn.
Là sẽ đảm bảo được cái.
Ba tiêu chí.
Là giảm được cái tai nạn.
Môi trường xanh sạch đẹp.
Và kéo dài tuổi thọ.
Tức là cái cơ sở hạ tầng.
Của toàn bộ đất nước.
Hiện Hà Nội đang khẩn trương triển khai.
Lắp đặt cân tự động để phạt nguội.
Chứ không cần lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ.
Mà vẫn kiểm soát được toàn bộ xe lưu thông trên cầu.
Và vành đai 3 của Hà Nội.
Và tiến tới, Tổng cục Đường bộ sẽ triển khai.
Lắp đặt 19 trạm cân tự động.
Tại các tuyến như cầu Thanh Trì, Đại lộ Thăng Long, cầu Nhật Tân.
Các tuyến có nhiều xe tải lưu thông.
Bảo vệ kết cấu an toàn cho hạ tầng giao thông.
Và kiềm chế tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày 15 tháng Giêng.
Tức là ngày Tết Nguyên Tiêu.
Người Việt Nam có câu lễ Phật quanh năm không bằng rằm tháng Giêng.
Câu đó nói lên ý nghĩa quan trọng.
Của việc ngày rằm tháng giêng.
Không khác gì ngày Tết Nguyên đán.
Rằm tháng Giêng là ngày Tết Nguyên Tiêu.
Hay còn gọi là Tết Thượng Nguyên.
Là ngày rằm đầu tiên của năm mới theo âm lịch.
Đây là dịp để người dân đi chùa lễ Phật.
Và thờ cúng tổ tiên để cầu bình an.
May mắn trong năm mới.
Từ lâu trong tâm thức của người Việt.
Ngày rằm tháng Giêng đã trở thành một ngày.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Ngày nay, cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội thì.
Cách đón ngày rằm của người dân.
Cũng ít nhiều có sự thay đổi.
Vâng, đúng là như vậy.
Tuy nhiên thì phong tục lễ cúng như thế nào?
Trong ngày rằm tháng Giêng thì không phải là ai cũng biết.
Và trong chương trình ngày hôm nay.
Biên tập viên Nam Hà của chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi.
Với các vị khách mời là những chuyên gia.
Trong lĩnh vực văn hóa tín ngưỡng.
Để cùng tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, trước tiên xin cảm ơn giáo sư Lê Văn Lan.
Và nghệ nhân đồng thời Dương Hà My.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa hai vị khách mời, chúng ta vẫn có câu.
Đó là lễ Phật quanh năm không bằng ngày rằm tháng giêng.
Hai vị khách mời có thể.
Phân tích cụ thể hơn về câu nói.
Được không ạ? Xin mời giáo sư Lê Văn Lan.
Của mỗi tháng.
Theo lịch mặt trăng ấy.
Thì đó là cái ngày.
Mặt trăng đẹp đẽ.
Quan trọng nhất.
Mà lại nếu cái ngày rằm đó.
Rơi vào tháng Giêng.
Rơi vào tháng 7.
Rơi vào tháng 10.
Là những tháng mà thời tiết và thời vụ.
Việc làm ăn nó có ảnh hưởng rất lớn.
Thì người ta chọn.
Ba cái ngày rằm đó.
Gọi tên là Thượng Nguyên.
Và hạ nguyên.
Và người ta ăn mừng chuyện đó.
Thế thì đấy là một hệ thống.
Của văn hóa phương Bắc.
Nó rơi vào cái ngày.
mười năm tháng riêng
Để cộng tồn cộng sinh.
Và trộn lẫn với lại.
Văn hóa Phật giáo.
Và với văn hóa cung đình nữa.
Thế là làm nên cái toàn cảnh.
Của ngày rằm.
Vâng, và làm nên một cái ngày lễ.
Rất là quan trọng.
Trong tiềm thức của người Việt.

Đồng thầy Dương Hà My thì.
Từ những chiêm nghiệm của bản thân.
Chị có quan niệm như thế nào?
Về cái câu là.
Lễ Phật quanh năm không bằng cúng rằm tháng Giêng ạ.
Theo quan điểm của tôi nghĩ.
Rất đơn giản.
Tôi chỉ nghĩ.
Cái lễ Phật là quanh năm không một ngày rằm tháng giêng.
Thì bao hàm nó.
Ngày rằm tháng Giêng.
Là nó có cầu.
Cầu an, cầu may.
Vào cái ngày rằm tháng giêng.
Thì nó sẽ.
Cho tất cả.
Trong năm là.
Cứ có tâm.
Nhưng mà cũng có thể.
Đem bình an đến.
Là chúng ta cầu may đúng không ạ?
Đối với phong tục đi lễ.
Và cúng rằm tháng Giêng thì.
Có từ bao giờ?
Và nó mang ý nghĩa như thế nào ạ?
Tôi thì cứ theo.
Phong tục của.
Người Việt mình.
Và cứ làm theo.
Những cái gì.
Của bản thân tôi được biết thôi.
Chứ còn tôi cũng.
tôi rất là muốn được nghe
Ý kiến của giáo sư Lê Văn Lam ạ.
Về ý nghĩa.
Của ngày rằm tháng Giêng.
Của lễ cúng rằm tháng giêng.
Cô vừa mới nói về.
Rất quan trọng.
Các luồng văn hóa.
Cho ngày 3 tháng Giêng ấy.

Có từ bao giờ.
2.000 năm.
Đấy là cái câu trả lời.
Có từ bao giờ.
Những hoạt động.
Ngày rằm tháng giêng.
Mà tấp nập.
Mà quan trọng.
Mà linh thiêng như thế.
Ở nước Việt ta.
Ngày cúng rằm quan trọng như vậy.
Là cả một câu chuyện.
Về lịch sử.
Và về văn hóa.
Đúng không ạ?
Và theo giáo sư thì.
Khi mà chuẩn bị cúng rằm tháng Giêng.
thì chúng ta cần phải chuẩn bị
Những nghi thức nào?
Có nhất thiết là chúng ta phải.
Và cái ý nghĩa quan trọng.
Là chúng ta vừa nói đến.
Làm thế nào để.
Để ánh sáng.
Những lý thuyết.
Của những học thuyết.
Của những đạo đức.
Của nhà Phật.
Của Đức Phật ấy.
Nó lan tỏa ra.
Đấy mới là cái ý nghĩa chính.
Người ta thực hành.
Thanh Đồng Hà My.
Là một người đã thực hành.
Rất là nhiều tín ngưỡng.
và phong tục truyền thống như vậy
Thì chị có thể phân tích.
Cụ thể hơn.
Quan điểm của chị.
Khi mà chuẩn bị.
Các nghi lễ.
Tháng Giêng là như thế nào ạ?
Theo quan điểm của tôi.
Cứ đến ngày rằm.
Cũng chuẩn bị.
Rất là nhiều thứ.
Có cả lễ mặn.
Cũng rất đầy đủ.
Lễ mặn thì.
Không không cần.
Cơm mâm cao cỗ đầy đâu.
Trước tiên là.
Phải thành tâm.
Và sau thì.
Những cái món.
Em để dâng lên.
Mà nó phải được.
Rửa là nó phải sạch sẽ.
Mang cái tính chất.
Lối của cha.
Cái phong tục.
Của người Việt mình.
Chứ nó cũng không được.
Phương Thị Hóa.
Thì nó cũng.
thường là cúng vào ngày mười bốn
Với sự chuẩn bị.
Như của thành.
Thanh Đồng Hà My.
Ông có nhận xét như thế nào ạ?
Đó có phải là.
Là cái nghi lễ chung.
Mà hiện nay người Việt.
Đang chuẩn bị.
Để cúng rằm tháng Giêng.
Có sự trang nghiêm.
Mà ta gọi là.
Để phù hợp.
Cái mặt bằng.
Xã hội bây giờ.
Tôn kính và trang nghiêm.
Là yêu cầu đương nhiên rồi đúng không ạ?
Lại còn giản dị.
Tại sao lại như vậy ạ?
Thưa Thanh Tùng Dương Hà My.
Tại sao không phải là.
Lựa chọn là.
Mâm cao cỗ đầy.
Cỗ bàn xa hoa.
Mà chị lại chọn?
Cái mô hình là tinh giản.
Nếu mà mâm cao cỗ đầy.
Thì thật sự.
Không ai xuống.
Phật thánh chỉ chú tâm thôi.
Mà càng giản dị bao nhiêu.
Nói lên những cái.
Con người ta.
Cần phải phát triển.
Theo tôi thì.
Mâm cao cỗ đầy.
Phật Thánh chỉ nhìn thôi.
Chứ không ăn được.
Phật Thánh nhìn xuống.
Nó là cái tâm của con người.
Nếu như với tôi.
Với bản quan điểm của tôi.
Cái số tiền.
Để tôi mở ra.
Mâm cao cỗ đầy.
Thì số tiền đấy.
Phát tâm từ thiện.
Đó là cái mà.
Phật Thánh sẽ chứng cho tôi.
Tôi muốn.
Càng giản dị bao nhiêu.
Tôi cũng nghĩ là.
Trong xã hội hiện đại ngày nay.
Cái quan trọng nhất.
Vẫn là chữ tâm.
Chúng ta có chuẩn bị.
Lễ bái cúng.
Như thế nào?
Đi chăng nữa.
Thì quan trọng nhất là.
Vẫn là phải xuất phát.
Thực tâm của mình.
Đúng không ạ?
Và ngày nay thì.
Đối với riêng ngày lễ.
Cúng rằm tháng Giêng.
Và những cái ngày lễ khác.
Có nhiều người.
Có rất là quan.
Rất là nhiều quan niệm.
Có người thì cho rằng là.
Đối với những ngày lễ như thế này.
Thì họ lên chùa.
Họ sám hối.
Hy vọng rằng.
Với việc mà mình.
Cúng bái như vậy.
Thì sẽ có thể là.
Bỏ qua được mọi lỗi lầm.
thế nhưng cũng có những người
Thì lại cho rằng.
Quan trọng nhất là.
Phải làm việc thiện.
Là phải tích đức.
Chứ không phải chỉ riêng.
Trong một ngày lễ.
Quan điểm của hai vị khách mời.
Như thế nào?
Về những quan niệm này ạ?
Nhưng không phải.
Chỉ cả năm đâu.
Cả kiếp nữa.
Rõ ràng là hiện nay.
Thì cũng có nhiều người.
Với mong muốn như vậy.
Thì họ lên chùa.
Vào ngày rằm tháng Giêng.
Để mong được là.
Và mình sám hối.
Thì hy vọng là mọi lỗi lầm.
Đều sẽ được bỏ qua.
Theo Thanh Đồng Dương Hà My.
Thì liệu rằng.
Chúng ta cứ làm.
Những cái điều không tốt trong cuộc sống.
Rồi đến ngày này.
Lại lên chùa sám hối.
Thì có được bình an hay không?
Có được tha lỗi hay không ạ?
Chắc chắn là không.
Theo quan điểm của tôi thì.
Nếu như múa sáo húi.
Mà mình vẫn cứ làm.
Những cái điều không tốt.
Thì sám hối để làm gì?
Và lên chùa.
Thì lên chùa.
Thánh nào thiếu.
Phớt lờ chúng.
Nên làm những cái điều.
Nó sử dụng nó quá thừa.
Những cái con người.
Như thế thì tôi nghĩ là.
Cũng không có cái kết cục.
Dù có sám hối.
Hàng ngày.
Cũng không bao giờ.
Có thể rửa sạch.
Những cái tội lỗi.
Mà mình đã gây ra.
Điều quan trọng nhất.
Khi mà chúng ta.
Cúng rằm tháng Giêng.
Đấy là gì ạ?
Cũng là cầu may.
Cầu cho quốc thái dân an.
Đầu tiên là tôi.
Cầu của Thái Dân.
Mưa thuận gió hòa.
Và cho tất cả.
Đẩy lùi tất cả.
Cho xã hội.
Sau đó mới còn.
Cho bản thân mình.
Điều quan trọng nhất.
Là chúng ta sẽ phải.
Tích đức cho bản thân.
Khi mà bản thân mình.
Đã sống tốt rồi.
Mỗi một con người.
Sẽ tự cảm thấy an yên.
Với chính cuộc sống của mình.
Và khi đó thì.
Mới có quốc thái dân an.
Bởi vì nếu như.
Chúng ta mà tinh chữ.
Tâm chưa tĩnh được.
Không thể nào mà làm được.
Tất cả những cái việc khác.
Trong cuộc sống đúng không ạ?
Những ý niệm khác.
Cũng khó có thể hoàn thành được.
Khi mà bản thân chúng ta.
Chưa hoàn thiện được bản thân.
Thì tôi nghĩ.
Đấy là cái điều quan trọng nhất.
Không phải chỉ riêng.
Với ngày lễ.
Cúng rằm tháng Giêng.
Mà đối với tất cả.
Các ngày lễ khác trong năm.
Năm nay thì.
Do bối cảnh.
dịch bệnh covid mười chín
Thì chắc chắn là.
Những cái nghi lễ.
Mà cầu an.
Thì cũng sẽ được thay đổi.
Khi cần thiết.
Phải có những sự biến động. Vâng.
Và cũng như thế.
Để có thể thấy được rằng là.
Lễ cúng rằm tháng Giêng.
Đâu nhất thiết là.
Cứ phải tụ tập đông người.
Không nhất thiết là.
Cứ phải đến chùa.
Vì cơ sở của nó.
Có thế đâu.
Mà thậm chí là.
Chúng ta có thể.
Ở tại gia.
Và bằng cái tấm lòng.
Thành kính của chính mình.
Để có thể là.
Cầu an cho chính bản thân.
Cầu an cho cộng đồng.
Cho xã hội.
Và cho những người xung quanh.
Vâng, và có lẽ là.
Trong xã hội hiện đại.
Ngày nay khi mà cuộc sống xô bồ.
Thì có rất là nhiều biến động.
Nhưng những giá trị.
Văn hóa truyền thống.
Thì vẫn luôn luôn.
Có sức sống lâu bền.
trong văn hóa của người việt
Nhưng đối với ngày rằm tháng giêng.
Thì đó là một cái tiết.
Rất là quan trọng.
Đối với người Việt Nam.
Và điều quan trọng nhất.
Đối với ngày rằm tháng Giêng.
Thì không phải là chúng ta.
Dâng lên mâm cao cỗ đầy.
Mà quan trọng nhất.
Là tấm lòng thành kính.
Và sự chân thành của bản thân.
Có như vậy.
Thì chúng ta mới có được.
Một cuộc sống an yên.
Vâng, một lần nữa.
Xin cảm ơn những chia sẻ.
Của hai vị khách mời.
Trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Và thưa quý vị.
Do dịch covid mười chín.
Diễn biến phức tạp.
Thực hiện chỉ thị.
Số 05 CTTG.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về một số biện pháp.
Cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Nhiều địa phương.
Đã đóng cửa các di tích lịch sử.
Để hạn chế người dân.
Tụ tập đông người.
Phòng chống dịch COVID-19.
Vâng, cúng rằm tháng Giêng.
Cầu nguyện cho một năm mới.
An lành, khỏe mạnh.
No đủ thịnh vượng.
Là nét đẹp văn hóa.
Của người Việt.
Năm nay do ảnh hưởng.
Của dịch Covid 19.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cũng khuyến khích.
Các cơ sở thờ tự.
Tổ chức lễ cầu nguyện.
Quốc thái dân an.
Bằng hình thức trực tuyến.